Phải chấp hành hình phạt 30 năm tù. Các đồng phạm của bị cáo Phấn lần lượt bị tuyên phạt.
Bùi Thị Kim Loan là 7 năm tù, Lâm Kim Dũng 4 năm tù, cộng với 6 năm tù, tổng hình phạt là 10 năm tù vì liên quan ở một vụ án khác.
Huỳnh Thị Xuân Dung 5 năm tù, Lâm Hứa Quỳnh Trinh 1 năm 6 tháng tù, Phạm Hồng Hảo 2 năm tù nhưng cho hưởng án treo.
Về trách nhiệm dân sự, Tòa nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tuyên phạt Hứa Thị Phấn phải trả cho ngân hàng CB hơn 400 tỷ đồng.
Đồng thời, hội đồng xét xử cũng công nhận 97 trên.
114 bất động sản thuộc về ông Phạm Công Danh và tập đoàn Thiên Thanh.
Bản án cũng tuyên tiếp tục kê biên các bất động sản để bảo đảm nghĩa vụ thi hành án của ông Phạm Công Danh đối với ngân hàng VNCB theo các bản án đã xét xử.
Gần 1 giờ sáng qua, một đối tượng ở tỉnh Vĩnh Phúc nghi tâm thần hoang tưởng đã đột nhập vào nhà hàng xóm dùng dao khống chế chủ nhà.
Sau hơn 4 tiếng đồng hồ vận động thuyết phục không thành công, lực lượng công an huyện Lập Thạch, tỉnh Vĩnh Phúc đã khống chế đối tượng, giải cứu thành công người bị hại.
Vào thời gian trên, đối tượng Nguyễn Mạnh Phi ở xã Bắc Bình, huyện Lập Thạch, tỉnh Vĩnh Phúc đập cửa nhà hàng xóm là anh Tống Trung Kiên kêu cứu.
Sau khi gia đình anh Kiên mở cửa thì đối tượng bất ngờ lôi mẹ anh Kiên là bà Hà Thị Lương vào trong buồng đóng cửa lại, dùng dao khống chế bà Lương, đề nghị người nhà gọi cảnh sát 113.
Khi lực lượng công an có mặt, Phi yêu cầu phải cấp cho đối tượng một khẩu súng.
Sau hơn 4 tiếng đồng hồ vận động thuyết phục không thành công, lợi dụng sơ hở của đối tượng, lực lượng công an đã ập vào khống chế đối tượng, giải cứu an toàn cho bà Lương.
Trong quá trình khống chế đối tượng, một chiến sĩ công an đã bị đối tượng dùng dao đâm gây thương tích. Một đối tượng trộm cắp xe.
trong quá trình khống chế đối tượng một chiến sĩ công an đã bị đối tượng dùng dao đâm gây thương tích
Đến ngày 12 tháng 11, Giàu điều khiển chiếc xe trộm được đi tìm nơi cầm cố lấy tiền tiêu xài.
Tuy nhiên trên đường đi, Giàu đã bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Qua điều tra, Giàu khai nhận trước đó đã gây ra vụ trộm xe máy khác tại huyện Kiên Lương, tỉnh Kiên Giang.
Sử dụng mạng xã hội để kết nối với người thân và bạn bè đang ngày càng trở thành xu hướng phổ biến vì những tiện ích không thể phủ nhận của nó.
Tuy nhiên, sử dụng mạng xã hội một cách chủ quan lại có thể biến.
Người sử dụng trở thành nạn nhân của tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đây chính là khuyến cáo của Công an huyện Sông Lô, tỉnh Vĩnh Phúc sau khi đơn vị vừa phát hiện có 7 đối tượng đã có hành vi lừa đảo người dân trên mạng xã hội Facebook.
Mới đây, một người dân ở xã Bạch Lưu, huyện Sông Lô có con đang lao động ở Nhật Bản, nhận được tin nhắn qua Facebook đề nghị gia đình chuyển 47 triệu đồng cho một tài khoản của một người bạn.
Sau khi chuyển tiền, người dân mới biết tin nhắn đó không phải là của con trai họ.
Họ đã bị kẻ gian lừa đảo để chiếm đoạt số tiền trên.
Điều tra vụ việc, Công an huyện Sông Lô đã phát hiện 7 đối tượng cùng ở huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị, chuyên sử dụng mạng xã hội để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thời đại hiện nay là cái thời đại công nghệ thông tin 4.0 thì các đối tượng đã thường sử dụng nhiều phương thức, thủ đoạn tinh vi để thực hiện cái hành vi phạm tội.
Điển hình như là các đối tượng lợi dụng cái mạng xã hội Facebook, cái mạng này là mạng cộng đồng.
Rất là dễ để truy cập. Thủ đoạn của các đối tượng là truy cập các trang mạng xã hội, tìm cách chiếm quyền sử dụng Facebook cá nhân của người khác.
Qua đó mạo danh để nhắn tin tới người thân của người dùng Facebook, lừa họ chuyển tiền cho mình.
Người dân là thường thường là sử dụng những cái mật khẩu là không đảm bảo an toàn, ví dụ ngày tháng năm sinh hoặc là chỉ đơn giản là tên của mình.
Trong đó là ngày tháng năm sinh, một hai cái số rất là đơn giản.
Thì các đối tượng lợi dụng cái việc đó thì tìm hiểu thông tin thấy rằng là các.
Người dân này là rất là chủ quan trong việc là mật khẩu, để mật khẩu rất là lơ là.
Thì các đối tượng truy cập vào đó rồi chiếm quyền sử dụng Facebook, nhắn tin cho người thân trong gia đình.
Là đề nghị là người thân gửi tiền vào các tài khoản mà đối tượng đã cung cấp.
Sau đó là người dân chủ quan là không kiểm tra các thông tin đó.
Và nghĩ là của con em mình, tiến hành gửi các số tiền vào tài khoản và các đối tượng này sử dụng cái tài khoản này.
Để rút tiền và lừa đảo chiếm đoạt tiền của người dân.
Bước đầu 7 đối tượng khai nhận.
Từ đầu năm 2019 đến nay đã thực hiện chót lọt 19 vụ lừa đảo thông qua mạng máy tính, mạng viễn thông.
Với tổng số tiền chiếm đoạt được khoảng 509 triệu đồng.
Bị hại là người dân ở khắp các tỉnh thành trên phạm vi cả nước.
Công an huyện Sông Lô đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án trên.
Tuy nhiên qua đây, cơ quan công an khuyến cáo người dân cần hết sức cẩn trọng khi sử dụng mạng xã hội.
Để tránh không mắc bẫy của tội phạm lừa đảo.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng trên đường cao tốc hướng Hà Nội Thái Nguyên.
Khiến 5 người chết, một người bị thương xảy ra vào ngày 19 tháng 11 năm 2016.
Viện Kiểm sát Nhân dân thị xã Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên đã ban hành bản cáo trạng truy tố hai bị can.
Gồm Ngô Vân Sơn, chú tại huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh và Lê Ngọc Hoàng.
Tên gọi khác là Vũ Văn Hoàng, chú tại huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình.
Về tội vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ. Trước đó, vụ án này đã được.
Tòa nhân dân thị xã Phổ Yên đưa ra xét xử sơ thẩm và tuyên phạt Ngô Văn Sơn 10 năm tù.
Lê Ngọc Hoàng 8 năm tù về tội vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Tòa án nhân dân tỉnh Thái Nguyên xét xử phúc thẩm tuyên phạt Ngô Văn Sơn 9 năm tù.
Lê Ngọc Hoàng 6 năm tù về tội vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Sau đó, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã ra quyết định giám đốc thẩm.
Hủy bản án hình sự phúc thẩm của Tòa án Nhân dân tỉnh Thái Nguyên và bản án sơ thẩm của Tòa án Nhân dân thị xã Phổ Yên.
Điều tra lại theo thủ tục chung, làm rõ những tình tiết chứng cứ trong vụ án.
Cùng với việc giao cáo trạng cho các bị can, hồ sơ vụ án đã được Viện Kiểm sát Nhân dân thị xã Phổ Yên.
Chuyển đến Tòa nhân dân thị xã Phổ Yên để xét xử theo quy định của pháp luật.
sau khi về từ bệnh viện về mà người ta không có cơ hội để tiếp xúc với rượu thì thật sự là rất là khó
nên là nỗ lực bản thân bệnh nhân và sự hỗ trợ của gia đình rất là quan trọng

đồng thời tuân thủ chế độ điều trị và liệu pháp tâm lý theo hướng dẫn của bác sĩ
gia đình và xã hội cần kiên trì vận động đường người bệnh từ bỏ theo quyền luân rượu

năm năm là một khoảng thời gian không dài sống thành tựu lớn nhất của sự kiện này
là giúp cộng đồng giảm kỳ thị với những người bị ảnh hưởng bởi hivs
giúp người bệnh tự tin trong liệu trình chữa trị và hoa nhập trở lại cuộc sống
trong chiều ngày hai mươi hai tháng mười một tại thành phố vũng tàu

phim điện ảnh luôn là một hạng mục nhận được sự quan tâm lớn của công chúng

hay là hai phượng cũng tham gia tranh giải trong sự kiện lần này
tuy nhiên ban giám khảo cho biết là doanh thu thể hiện sự hấp dẫn của đại chúng

do đó những bộ phim có màu sắc ạc hào như là thương mẹ con bi hay là sông lan
vẫn có những cơ hội đến tranh giải bông sen vàng năm nay
trong mười sáu phim truyền tranh giải ở mùa thứ hai mươi một có bốn bộ phim có bốn đầu tư nhà nước

là phim có cái tiền của nhà nước thì chắc chắn là phải phim về chiến tranh cái này kia
nhưng mà năm nay thì lại có những cái bộ phim nó không phải cái đề tài đó mà vẫn có thể
tức là đây là một cái sự kết hợp giữa nhà nước và tư nhân để làm những bộ phim đến cho khán giả

chẳng hạn như vậy để không phải cứ là ra rồi rồi mất
Những bệnh nhân người ta sẽ bỏ được và có những bệnh nhân người ta ngừng sử dụng rượu một thời gian, có thể là một năm, có thể là vài tháng. Đấy, vì thực ra là vấn đề là rượu là nó là những cái vấn đề mà nó.
thì tôi có kịch hạn hay tôi có thể bít trình với nhà nước để mà tôi xin được tiền nhà nước làm phim

phim anh trai yêu quái là tham gia chương trình toàn cảnh chứ không tham gia chương trình phim dự thi

và đây là hoàn toàn là theo quyết định của công ty hoan khuê

Và ban tổ chức liên hoan năm nay. Phim Anh Trai Yêu Quái là tham gia chương trình toàn cảnh chứ không tham gia chương trình phim dự thi. Do vậy thì đối với các phim này thì sẽ được trình chiếu miễn phí tại thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội trong một tuần. Và sau khi cân nhắc thì công ty Hoan Khuê cũng muốn có cái sự bổ sung trau chuốt lại bộ phim trước khi khởi chiếu chính thức ra các rạp trên toàn quốc. Do vậy thì họ cũng đã có đơn đề nghị là xin rút khỏi cái chương trình toàn cảnh, và đây là hoàn toàn là theo quyết định của công ty Hoan Khuê và ban tổ chức là hoàn toàn tôn trọng các cái quyết định của nhà sản xuất phim, bởi vì họ cũng muốn.
Liên hoan phim Việt Nam lần thứ 21 sẽ diễn ra từ ngày 23 tháng 11 đến hết ngày 27 tháng 11 năm 2019.
Bên cạnh những hoạt động trình chiếu các tác phẩm tranh giải và trao giải, sự kiện năm nay sẽ còn có những hội thảo, buổi gặp gỡ liên quan đến vấn đề làm phim và bản quyền phim Việt thời mạng xã hội.